Công an thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự, Cục Đối ngoại, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Phát hiện, bắt giữ và hoàn thành việc bàn giao cho cơ quan chức năng Hàn Quốc đối tượng Kim Jun Hong, quốc tịch Hàn Quốc.
Là nghi phạm trong vụ cướp ngân hàng xảy ra tại Hàn Quốc, đang bị Interpol phát lệnh truy nã đỏ.
Theo tài liệu điều tra, vào ngày 18 tháng 8, Kim Jun Hong đột nhập vào chi nhánh một ngân hàng tại Daejeon, Hàn Quốc.
Đe dọa nhân viên cướp đi 39 triệu won, tương đương 780 triệu đồng.
Kim Chin Hong từng có 9 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vì đánh bạc lâm vào cảnh nợ nần nên đã thực hiện vụ cướp ngân hàng táo tợn nói trên.
Sau 2 ngày gây án, Kim Jin Hong rời Hàn Quốc đến Việt Nam, nhận được thông tin trao đổi từ Interpol về việc đối tượng đang lẩn trốn tại Đà Nẵng.
Công an thành phố đã khẩn trương xác minh, triển khai các biện pháp truy tìm và phát hiện Kim Jun Hong đang lưu trú trên địa bàn phường Khuê Mỹ.
Quận Ngũ Hành Sơn nên đã tiến hành mật phục bắt giữ khẩn cấp.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đã bàn giao Kim Jong Hong cho phía cảnh sát Hàn Quốc để di lý về nước phục vụ điều tra.